các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mười bốn người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ. Bước đầu công an đã làm rõ được đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng ghi nhận số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 cho đến nay là trên 300 tỷ đồng.
Viên ma túy dạng hồng phiến là tăng vật thu giữ được trong chuyên án ma túy vừa được công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình triệt phá.
Vào ngày 29 tháng 12 năm 2022, lực lượng phối hợp bắt quả tang đối tượng Trần Quốc Trường, chú tại huyện Quảng Trạch, đang cất giấu 5 viên nén dạng thuốc tân dược.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và địa điểm kinh doanh của Trường tại xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch. Phạm tội của mình.
Với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng là Huỳnh Thế Hải và Trần Thanh Tài cùng chú tại xã Phú Cường, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện quảng bình triệt phá
Huyện Định Quán khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Vào tối ngày 22 tháng 12, khi bà Đỗ Thị Ngọc Thảo, chú thệ xã Phú Túc, huyện Định Quán, đang đi trên đường.
Thì bị Hải và Tài chặn xe dùng dao khống chế cướp một xe máy, hai lắc tay bằng vàng, hai điện thoại di động, tiền mặt.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 55 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Định Quán xác định Hải và Tài là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ khi đang lẩn trốn ở xã Phú Cường sau 2 ngày gây án.
Thưa quý vị, với phương châm là còn nước còn tát, lực lượng cứu hộ đang chạy đua với thời gian để hy vọng cứu được bé trai bị lọt vào trụ bê tông.
Đến sáng nay, mặc dù thức trắng hai đêm giải cứu nhưng lực lượng chức năng ở Đồng Tháp vẫn chưa thể tiếp cận để giải.
Cứu em Thái Lý Hạo Nam, sinh năm 2012, trú tại xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, bị lọt xuống trụ bê tông sau 35 mét.
Lực lượng cứu hộ đã điều nhiều máy xúc, máy ủi, máy trục cọc nhồi bê tông công suất lớn đưa đến hiện trường để phục vụ việc nhổ được trụ bê tông và đưa bé Nam ra ngoài. Và trong phần cuối.